Thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, sau khi nhận được tin báo hàng loạt nữ công nhân may của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Panco Tam Thăng đóng tại khu công nghiệp Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, thuộc tập đoàn Panco Hàn Quốc bị ngất xỉu phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Ubnd tỉnh đã cử đoàn công tác đến tận nơi kiểm tra và yêu cầu công ty tổ chức thăm hỏi, chăm sóc sức khỏe đối với các công nhân bị ngất xỉu.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương xác minh, làm rõ nguyên nhân để có biện pháp khắc phục.
Vào sáng ngày 28 tháng 10, gần 20 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Panco Tam Thăng bị ngất xỉu đã được đưa vào bệnh viện Đa khoa Minh Thiện cấp cứu.
Theo chẩn đoán ban đầu, các công nhân này bị ngất xỉu do bị hội chứng Hysteria. Đây là bệnh rối loạn tâm căn không nguy hiểm.
Hiện sức khỏe của các công nhân này đã ổn định và đang tiếp tục điều trị.
Theo lãnh đạo công ty, có 43 trường hợp được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Minh Thiện và Bệnh viện Thái Bình Dương Tam Kỳ. Hiện các trường hợp này đã hồi phục sức khỏe, trấn an được tâm lý và đưa về nhà.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 10, 23 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Panco Tam Thăng cũng bị ngất xỉu phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và đã xuất viện về nhà.